Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắc cho biết đã tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Trong đường dây cá độ bóng đá trên mạng internet với tổng số tiền cá cược giao dịch.
Được xác định là trên 4 tỷ đồng.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc với quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại Đắk Lắk.
Đường dây đánh bạc này hoạt động liên tỉnh với số tiền giao dịch 10 tỷ đồng một ngày.
Do đối tượng Võ Văn Hải sinh năm 1971, chú phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.
Tỉnh Khánh Hòa cầm đầu. Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm một khẩu súng ngắn.
Ba thẻ ngân hàng các loại, 28 điện thoại di động, 5 máy tính để bàn, máy tính xách tay.
Hơn 350 triệu đồng và nhiều tài liệu liên quan đến việc cá độ bóng đá.
Bước đầu, cơ quan điều tra làm rõ hoạt động của đường dây này từ đầu năm hai nghìn hai mươi.
Tổng tài khoản những đối tượng này giao dịch hơn 80 triệu điểm, tương ứng với hơn 4.000 tỷ đồng.